Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Tổ chức tổng kết và trao giải cuộc thi Đại sứ Văn hóa đọc Đà Nẵng năm 2019.
Cuộc thi là hoạt động thường niên được phát động từ tháng 2 năm.
Gần 23.000 bài tham gia dự thi, trong đó có 244 bài được chọn gửi về Hội đồng giám khảo cấp thành phố.
Để chọn ra 27 thí sinh tiêu biểu nhất của cuộc thi Đại sứ Văn hóa đọc Đà Nẵng năm 2019.
Với ba giải thưởng Đại sứ văn hóa đọc tiêu biểu, 24 giải thưởng Đại sứ văn hóa đọc Đà Nẵng.
Từ kết quả này, ban tổ chức tiếp tục chọn ra 20 bài thi xuất sắc nhất để tham gia cuộc thi Đại sứ Văn hóa đọc toàn quốc năm 2022.
Tại Hà Nội vào tháng 9 tới.
Cuộc thi Đại sứ văn hóa đọc Đà Nẵng nhằm khơi dậy và lan tỏa niềm đam mê đọc sách đối với học sinh.
Góp phần phát triển văn hóa đọc tại nhà trường và cộng đồng.